Ngày 2 tháng 7 tại Hà Nội, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương đã tổ chức lễ phát động tháng hành động hưởng ứng Ngày Viêm gan Thế giới 28 tháng 7 và lễ ra mắt câu lạc bộ Vì lá gan khỏe.
Viêm gan là bệnh mạn tính có thể dẫn đến xơ gan, ung thư gan. Thống kê trên toàn thế giới, mỗi năm có hơn 1 triệu người tử vong vì xơ gan, ung thư gan.
Trong khi đó tại Việt Nam, tỷ lệ bệnh nhân mắc viêm gan tương đối cao, nhu cầu chăm sóc điều trị là rất lớn.
Tuy nhiên, lượng bệnh nhân được chăm sóc điều trị tại các cơ sở y tế vẫn còn thấp do người dân chưa có đầy đủ thông tin về bệnh viêm gan.
Trong khi bệnh này không có triệu chứng rõ ràng mà thường diễn biến âm thầm khó nhận biết, người dân muốn phát hiện bệnh sớm chỉ có cách xét nghiệm sàng lọc viêm gan.
Mặc dù hiện nay với sự tiến bộ của y học, nhiều loại thuốc mới đã có thể giúp giảm bớt phần nào hậu quả do bệnh viêm gan mang lại.
Nhưng điều quan trọng nhất vẫn là ý thức người dân tham gia chương trình phòng chống viêm gan.
Chính vì thế, sự ra đời của câu lạc bộ Vì lá gan khỏe, bên cạnh việc tạo ra một sân chơi cho các bệnh nhân viêm gan được chia sẻ trong quá trình điều trị.
Mà thông qua đó các chuyên gia bác sĩ cũng có thể tư vấn cung cấp những thông tin, kiến thức cần biết về căn bệnh này đến nhiều người hơn.